Tòa án Nhân dân quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Bình Hưng.
Trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu về hành vi chống người thi hành công vụ trong mùa dịch bệnh.
Theo cáo trạng vào chiều ngày năm tháng 9, một tổ công tác của Ủy ban Nhân dân phường Hòa Hiệp Nam.
Đang xuống địa bàn tại khu đô thị Ecocham nắm tình hình về một nhóm công nhân bị thiếu lương thực thực phẩm.
Trong thời gian giãn cách xã hội thì gặp bị cáo Hưng trong trạng thái say rượu từ trong ngôi nhà gần đó.
Cầm cuốc đuổi đánh tổ công tác khiến cho nhiều người bị xây sát.
Ngay sau đó, công an phường Hòa Hiệp Nam đã khống chế và đưa Hưng về trụ sở làm việc.
Tại đây, bị cáo thừa nhận do bản thân uống bia rượu say, đồng thời có mâu thuẫn với chị ruột.
Nên không kiềm chế được bản thân đã vô cớ tấn công tổ công tác của phường.
Xét thấy thái độ thành khẩn ăn năn của bị cáo, Tòa án Nhân dân quận Liên Chiểu tuyên phạt Nguyễn Bình Hưng.
9 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.